Quốc hội đã thảo luận về chương trình Mục tiêu Quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn năm hai nghìn.
Chiều nay Quốc hội thảo luận về chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn 2021.
Theo chương trình mục tiêu quốc gia dành cho đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Những vấn đề bức thiết của nhóm dân tộc rất ít người và dân tộc còn nhiều khó khăn đối với hơn 16.100 hộ sinh sống ở các tỉnh trong cả nước sẽ được giải quyết, hỗ trợ tạo mô hình sinh kế ở 382 xã biên giới đất liền.
Góp phần tăng thu nhập bình quân người dân tộc thiểu số trên hai lần so với năm 2020, cải thiện cơ sở hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng xã hội ở 1.400 xã đặc biệt khó khăn.
Phát biểu tại phiên thảo luận, nhiều đại biểu thống nhất về chủ trương chung của chương trình.
Song cũng đề nghị chính phủ cần có giải pháp hữu hiệu hơn.
Đặc biệt tránh tâm lý trông chờ, ỷ lại của đồng bào. Thì trong cái chủ trương thì hiện nay là nguồn vốn để dành cho cái đầu tư phát triển thì thấp hơn là vốn sự nghiệp và vẫn duy trì một số cái chính sách hỗ trợ mang tính cho không. Tôi cũng cơ bản.

Góp ý vào chương trình này, một số đại biểu đề nghị chính phủ cân nhắc tích hợp chính sách giúp người dân vùng đồng bào dân tộc thiểu số vượt qua khó khăn, vươn lên thoát nghèo.

phát biểu tại phiên thảo luận nhiều đại biểu đề nghị chính phủ cân nhắc tích hợp chính sách giúp người dân vùng đồng bào dân tộc thiểu số vượt qua khó khăn vươn lên thoát nghèo
phát biểu tại phiên thảo luận nhiều đại biểu thống nhất về chủ trương chung của chương trình ý lại của đồng bào dân tộc thiểu số vươn lên thoát nghèo